Kim Thảo xin kính chào quý vị khán giả đến với bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Kính thưa quý vị, mở đầu bản tin hôm nay là những tin tức về tình hình dịch bệnh Covid-19.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kế hoạch, kể từ ngày hôm nay ngày 24 tháng 9, các bệnh viện vùng xanh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ ngừng tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 mới để chuyển sang điều trị bệnh nhân mắc bệnh thông thường.
Theo đó, Sở Y tế Tp hcm đang tham mưu cho thành phố về việc tái cấu trúc.
Các bệnh viện điều trị Covid 19 bao gồm bệnh viện dã chiến, tách đôi hay chuyển công năng.
Để trở về bình thường mới.
Dự kiến các bệnh viện, trung tâm y tế vùng xanh như quận 7, Cần Giờ, Củ Chi sẽ ngưng tiếp nhận bệnh nhân Covid 19.
Các đơn vị này dự kiến sẽ sớm được khảo sát, chuyển đổi để điều trị bệnh nhân mắc bệnh thông thường.
Trước mắt sẽ ngừng tiếp nhận bệnh nhân Covid-19 mới, tập trung vào bệnh nhân F đang điều trị.
Để các bệnh viện trên địa bàn sớm quay lại trạng thái điều trị như ban đầu.
Cụ thể từ hôm nay 24 tháng 9, Bệnh viện điều trị Covid 19 Củ Chi sẽ không nhận bệnh nhân mới.
Để giải quyết bệnh nhân nặng, đáp ứng nhu cầu chuyển đổi, sau đó sẽ thực hiện ngưng tiếp nhận.
Tại bệnh viện điều trị covid mười chín huyện Cần Giờ.
Đối với người bệnh được phát hiện tại địa phương, bệnh viện sẽ bàn giao cho các bệnh viện.
Chuyên điều trị Covid 19 ở tuyến quận quyện lân.